Thưa quý vị, tại bản Trường Khương, xã Trường Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Thạo Bun Phúc, sinh năm 1977, trú tại tỉnh Hùa Phân, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, 180 viên ma túy tổng hợp, một con dao cùng một số vật chứng liên quan khác.
Đối tượng khai nhận đang trên đường mang số ma túy trên vào địa bàn huyện Sông Mã để bán cho các đối tượng người Việt Nam thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.